Tham dự giải vô địch đá cầu thế giới năm 2019 diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8 tại Pháp.
Đội tuyển đá cầu Việt Nam gồm 4 huấn luyện viên, 12 vận động viên gồm 6 nam và 6 nữ.
Đã đạt những thành tích xuất sắc ngay trong ngày thi đấu đầu tiên.
Giành về hai huy chương vàng ở nội dung đơn nam và đơn nữ.
Đây là lần thứ 10 giải vô địch đá cầu thế giới được tổ chức.
Có sự góp mặt tranh tài của hơn 100 vận động viên thuộc 16 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Gồm Hồng Kông, Macau, Đài Loan, Trung Quốc, Việt Nam, Pháp, Trung Quốc, Madagascar, Algeria.
Mông Cổ, Hungary, Đức, Pháp, Phần Lan, Áo, Canada, Italia tranh tài ở 7 nội dung thi đấu.
Sau khi giành hai huy chương vàng đơn nam và đơn nữ, các vận động viên đá cầu Việt Nam tiếp tục tranh tài.
Ở các nội dung còn lại với mục tiêu giành thêm từ 1 đến 2 huy chương vàng nữa.
Để có thể cạnh tranh ngôi vị nhất toàn đoàn.